từng có hai tiền án về tội lừa đảo chiếm được tài sản và hiện là đối tượng truy nã của công an tỉnh thái nguyên

một cái phương tiện cái xe máy nó không đáng giá
tạo lòng tin cho chủ phương tiện và lấy đi cái tài sản mà đối tiện đã nhắm vào

nhưng cũng là bài học cảnh giác đối với mỗi người dân khi tiếp xúc với những kẻ lạ mặt
để tránh những tổn thất thiệt hại đầu tiên là về mặt vật chất

thì cửa hàng sẽ gửi lại số tiền đó hoặc cũng có thể một mối pháp
người sẽ cho một thợ người sẽ đi thử cùng người sẽ mua không ư

Việc đấu tranh triệt phá các vụ án này rất khó khăn.
Do hầu hết các đối tượng đều là người ở tỉnh khác đến để thực hiện hành vi phạm tội.
Sau đó lại trốn đi nơi khác.
Vì thế đã gây không ít khó khăn cho lực lượng công an và hoang mang dư luận.
Qua cái vụ án chúng tôi điều tra ra thì chúng tôi thấy rằng là chúng nó có cái thủ đoạn rất tinh vi.
Và nếu đối tượng đi hoạt động như kiểu lừa đảo như thế này.
Thì sẽ rất nhiều cá nhân và tổ chức trong quá trình buôn bán.
Rồi là các cái hoạt động khác có thể là sẽ bị những đối tượng này lừa và chiếm đoạt tài sản.
Xong, để giải quyết tận gốc loại tội phạm này.
Lực lượng công an cần tiếp tục đấu tranh mạnh mẽ.
Xử lý nghiêm khắc các đối tượng có hành vi lừa đảo.
Đồng thời, người dân cũng cần tự nêu cao tinh thần cảnh giác.
Để tránh trở thành con mồi của các đối tượng lừa đảo.
Cũng tại Thái Nguyên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Thái Nguyên vừa bắt quả tang một đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 5 tháng 3.
Tổ công tác của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đang làm nhiệm vụ trên đường Bắc Kạn, thành phố Thái Nguyên.
Đã phát hiện bắt quả tang Vũ Đình Dương.
Xã Tiên Động, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương đang tàng trữ trái phép 79,83 gam heroin.
Khám xét trên người Dương, tổ công tác thu giữ một điện thoại di động, 3 triệu đồng.
Và một số giấy tờ có liên quan.
Bốn đối tượng trộm cắp 500 cây sâm Ngọc Linh của người dân.
Tại huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đã bị công an huyện Nam Trà My bắt giữ vào ngày hôm qua mùng 7 tháng.
Bốn đối tượng gồm Lê Đình Ý Đạt, Phan Quốc Duyên, Nguyễn Bá Nguyệt, Phan Quốc Duân.
Đều trú tại huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận vào sáng ngày 25 tháng 2.
Đã cùng nhau đi lên chốt sâm của các hộ dân.
Tại Tắc Ngo, thôn 2, xã Trà Linh, huyện Nam Trà My.
Để nhổ trộm sâm Ngọc Linh.
Sau khi thực hiện xong hành vi trộm cắp.
Các đối tượng này đã dùng xe mô tô di chuyển về thành phố Tam Kỳ.
Để tiêu thụ số lượng sâm trộm cắp được.
Sau khi bàn bạc thống nhất, Nguyệt đem 4 kg sâm vào tỉnh Bình Phước để bán.
Tuy nhiên do không bán được số sâm này.
Nên Nguyệt đã quay lại thành phố Tam Kỳ.
Và đến ngày 5 tháng 3 thì Nguyệt bị công an bắt.
Khi đang tìm nơi để tiêu thụ.
Qua quá trình điều tra cùng với lời khai của đối tượng Nguyệt.
Đến ngày 7 tháng 3, cả ba đối tượng Duân, Duyên, Đạt.
Bị công an huyện Nam Trà My bắt giữ cùng với số tăng vật còn lại.
Số lượng sâm bị mất hơn 500 gốc sâm.
Gây thiệt hại gần như toàn bộ tài sản của các hộ trồng sâm.
Ước tính trên 300 triệu đồng.
Tại khu vực rừng giáp ranh giữa ba huyện là Mường Ảng.
Mường Trà và Tuần Giáo của tỉnh Điện Biên.
Nhiều cây gỗ pơ mu cổ thụ đã bị lâm tặc đốn hạ.
Và khai thác trái phép.
Pơ mu là loại gỗ thuộc nhóm 1 quý hiếm.
Song đáng tiếc là tình trạng này đã diễn ra từ lâu.
Thế nhưng ngành kiểm lâm cũng như là chính quyền địa phương.
Vẫn chưa có biện pháp để ngăn chặn một cách triệt để.
Phản ánh của phóng viên ANTV tại tỉnh Điện Biên.
Nhóm phóng viên phải mất hơn 10 giờ leo núi.
Vượt qua những con dốc dựng đứng mới tới được khu vực rừng Pơ Mu.
Đang bị lâm tặc tàn phá.
Dọc đường đi, những gốc pơ mu bị chặt cụt.
Cháy đen nằm xen kẽ bên những gốc cây vừa bị đốn hạ.
Còn đang chảy nhựa. Cây pơ mu xuống mà cũng có nhiều nhưng mà.
Càng vào sâu trong rừng già.
Càng phát hiện thêm nhiều điểm khai thác gỗ pơ mu của lâm tặc.
Gần chục gốc cây pơ mu.
Có đường kính từ 1 m đến 1,6 m.
Đã bị lâm tặc đốn hạ ngổn ngang. Được.
Những vết cắt còn rất mới.
Những mùn cưa còn hăng mùi nhựa cây.
Đây là những hình ảnh minh chứng.
Cho mức độ tàn phá gỗ pơ mu ở đây.
Đang diễn ra nghiêm trọng đến mức nào.
Đường đi càng khó khăn.
Lại càng phát hiện nhiều hơn những địa điểm phá rừng.
Với quy mô lớn hơn.
Những hộp gỗ pơ mu được cưa xẻ vuông vức nằm ngổn ngang.
Mỗi phiến gỗ có chiều dài phổ biến từ 1,6 đến 1,8 mét.
Bề rộng từ 30 đến 35 cm. Cừ.
Dày từ 10 đến 15 cm.
Những bìa bệnh.
Những thần gỗ rỗng ruột bị lâm tặc bỏ lại rừng.
Sau quá trình sơ chế.
Cạnh đó vẫn còn can đựng xăng dầu của cơ máy.
Quần áo và bếp lửa mới được dập tắt.
Điều này cho thấy lâm tặc mới rời khỏi chỗ này chưa lâu. Về công tác chương trình này anh nó thấy là khai thác này cũng chỉ 5-6 năm rồi.
Nhưng mà họ nó tràm thì nó tràm từ lâu.
Thì bây giờ họ nó về nó nhớ mà cái nào đấy.
Nó chả đi cái đấy thì nó hỏng nó về nhạp nó.
Nó phải phát lùm đi nó sẽ.
Thì nó bây giờ khâu này nó.
Phơi môn thì cũng hết nhưng mà cái cúc của nó là trả đi rồi chia sẻ thì cũng nhiều.
Mà người ta nó đi ngà một tí một tí rồi đi xẻ đi một tí rồi đi bán thôi.
Vâng, theo người dân nơi đây thì tình trạng lâm tặc khai thác gỗ pơ mu trái phép ở khu vực này.
Diễn ra hàng ngày.
Các đối tượng vận chuyển gỗ bằng cách là trượt dốc xuống suối.
Rồi vận chuyển ra ngoài tiêu thụ.
Vậy câu hỏi là lực lượng chức năng và chính quyền địa phương ở đâu?
Khi mà càng ngày rừng chỉ còn lại những cây pơ mu trơ gốc.
Và những hộp gỗ thì vẫn theo chân lâm tặc từ rừng xuống phố.
Bản tin tiếp tục với một thông tin tại Quảng Ninh.
Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã ra thông báo.
Chấm dứt mọi hoạt động trên Vịnh Hạ Long và Bái Tử Long.
Đối với 6 tàu du lịch sau đây.
Các tàu bị chấm dứt hoạt động gồm.
White Dolphin QN 4894, Sunrise QN 2287, Hùng Long QN 1156.
Hoa Phượng 02 QN 4239, Aphrodite 11 QN 6299, Quảng Nam 06.
biển kiểm soát qn một nghìn sáu trăm chín mươi bốn
Trong số này, tàu Quảng Nam 06 biển kiểm soát QN.
Đã hết thời hạn hoạt động.
Năm tàu còn lại đều bị cháy trong thời gian.
Từ năm 2014 đến năm hai nghìn.
Chủ các tàu trên sẽ không được đóng tàu mới thay thế.
Tàu đã bị đám cháy.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long.
Cũng gửi văn bản đề nghị Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ninh.
Thực hiện việc chấm dứt mọi hoạt động của các tàu này.
Theo chức năng quản lý của sở.
Động thái trên được đưa ra sau khi có kết luận.
Của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Về các biện pháp cấp bách phòng chống cháy nổ.
Và các nguy cơ khác trên tàu du lịch.
Trao đổi với báo chí, ông Hồ Quang Huy.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long cho biết.
Thành phố đang chờ kết luận của cơ quan chức năng.
Trong vụ cháy tàu Huy Lộc.
Biển kiểm soát QN 3883 vào rạng sáng ngày 6 tháng 3.
Để xem xét có chấm dứt hoạt động của tàu này hay không.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Về tội cối gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Chúng tôi nhận được quyết định truy nã ba đối tượng.
Từ công an quận Bình Chánh, tp Hcm.
Đối tượng Phạm Thị Thanh Yến sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại 43K trên 9A.
Bến Bình Đông, phường 14, quận 8, tp hcm.
Bị công an quận Bình Chánh, tp Hồ Chí Minh truy nã theo quyết định truy nã số 30.
ngày mười bốn tháng năm năm hai nghìn chín
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và bị truy nã theo quyết định truy nã số 12.
Ngày 31 tháng 1 năm 2012 của Công an quận Bình Chánh, tp Hcm.
Là đối tượng Nguyễn Minh Thiện, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại khu vực Thới Bình 2.
Phường Thuận An, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Và đối tượng Trần Minh Kê, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại ấp Phương Hòa.
Xã Phương Bình, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Có sẹo chấm cách 2,6 cm trên sau mép phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
của cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi, bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, và ngày mai trời nhiều mây.
Đêm và sáng có mưa nhỏ rải rác.
Riêng khu vực Tây Bắc, đêm và sáng trời rét.
Sang ngày mùng 10 và ngày 11 có mưa nhỏ vài nơi.
Trưa chiều trời nắng, đêm và sáng sớm trời rét trong ngày mùng 10.
Sau nhiệt độ tăng, trời chỉ còn lạnh vào đêm và sáng.
Nhiệt độ dao động từ 16 đến 29 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, mưa chỉ còn duy trì trong đêm nay và sáng ngày mai.
Đến trưa chiều mai, mưa giảm nhưng trời vẫn nhiều mây.
Nhiệt độ trưa chiều có xu hướng tăng nhẹ lên khoảng 1 độ nhưng vẫn tương đối rét.
Bắt đầu từ ngày mùng 10, mưa sẽ giảm đi nhanh chóng.
Ban ngày trời hửng nắng và nhiệt độ tăng nhanh.
Từ 2 đến 3 độ mỗi ngày, trời ấm áp hơn.
Sang ngày 11, nhiệt độ cao nhất có khả năng sẽ đạt mức từ 26 đến 28 độ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Vào ngày mai trời vẫn nhiều mây, có mưa nhỏ rải rác ở phía bắc khu vực.
Ở phía Bắc trời lạnh, sang ngày mùng 10 và ngày 11.
Có mưa nhỏ vài nơi, trưa chiều giảm mây hửng nắng.
Nhiệt độ trưa chiều tăng nhanh, giao động từ 20 đến 30 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Và ngày mai trời mây thay đổi, có mưa nhỏ vài nơi ở phía bắc khu vực.
Ngày nắng, sang ngày mùng 10 và ngày 11 phổ biến không mưa.
Ngày nắng, gió nhẹ, nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 29 đến 32 độ.
Về đêm nhiệt độ sẽ hạ xuống chỉ còn từ 22 đến 25 độ.
Khu vực Tây Nguyên sẽ tiếp tục duy trì tình trạng ít mưa.
Nắng nhiều trong 3 ngày sắp tới.
Thậm chí nền nhiệt độ còn có xu hướng tăng nhẹ thêm.
Không có hình thế thời tiết gây mưa nào cho khu vực này.
Bên cạnh đó, độ ẩm thấp nhất và trưa chiều sẽ giảm xuống chỉ dưới 50%.
Đặt các cánh rừng ở các khu vực này vào cấp báo cháy nguy hiểm.
Nên người dân cũng cần cảnh giác với hiện tượng cháy rừng có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Các tỉnh Nam Bộ, thời tiết trong 3 ngày tới mây thay đổi.
Trời phổ biến không mưa, ngày nắng, nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ.
Từ ngày mùng 10, miền Đông có nơi nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất giao động từ 33 đến 35 độ.
Về đêm nhiệt độ sẽ hạ xuống chỉ còn từ 22 đến 25 độ.
Những thông tin về dự báo thời tiết.

Lại bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm.
Nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian.